Thưa quý vị, thời gian gần đây số ca Covid tại nước ta tăng cao.
Một trong những phương pháp hỗ trợ phòng và điều trị COVID-19 tại nhà.
Được nhiều người dân lựa chọn là sông lá cây tinh dầu.
Tuy nhiên, trước nhu cầu tăng cao của người dân.
Các mặt hàng dược liệu sông đang đứng trước nguy cơ cháy hàng.
Tại các chợ dân sinh hầu như là bất kỳ quầy hàng nào.
Cũng lấy thêm các loại củ lá có tinh dầu về bán kèm, ghi nhận của nhóm phóng viên.
8 giờ sáng tại chợ Quan Hoa.
Những ngày gần đây do số ca Covid-19 tăng cao.
Nên người dân mua các mặt hàng dược liệu sông như gừng, sả, chanh rất nhiều.
Chị Nhung, một tiểu thương tại chợ Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Liên tục phải bổ sung thêm các loại hàng này để phục vụ nhu cầu của người dân.
Tôi kinh doanh cái mặt hàng này rất lâu rồi.
Nhưng đợt này là dịch Covid nhiều quá.
Thế đâm ra là tôi kinh doanh sả gừng cho người dân được xông cho tốt.
Người ta xông rất nhiều.
Lượng hàng người dân mua rất đông.
Ngày nào tôi cũng, đợt trước thì tôi bán sả nó rất rẻ.
Nhưng bây giờ là lúc nhập vào đã 20.000 một cân rồi.
Chanh, gừng, tỏi, ớt là người dân mua đông lắm.
Mua rất nhiều, đâm ra cái lượng hàng nó cũng bị tăng mạnh lên.
Thì cô đi mua lá xông về để xông mũi cho cả gia đình.
Vì là bây giờ dịch Covid rất là nhiều.
Để mình phòng bệnh hơn chữa bệnh thì mình phải mua về để mình xông cho cả nhà.
Không chỉ ở chợ dân sinh, trên các trang mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Các mặt hàng như tinh dầu.
Máy xông cũng rất sôi động với nhiều mức giá khác nhau.
Các loại lá sông thường được chuẩn bị sẵn gồm các loại lá như.
Sả, chanh, bưởi, hương nhu, tía tô, ngải cứu.
Hiện giá các mặt hàng này đã tăng từ 30 đến 50%.
Tuy nhiên, để việc xông hơi được hiệu quả nhất.
Người dân nên lưu ý cách xông hơi đúng, tránh tiền mất tật mang.
Về vấn đề là xông bằng lá hay là xông tinh dầu.
Thì thứ nhất là nó có tác dụng là làm sạch không khí.
Nếu như thời gian xông quá dài.
Thì làm độ ẩm trong phòng cao hơn, như thế không tốt sức khỏe.
Và đặc biệt đối với những gia đình mà có những người già.
Mà bị những bệnh lý như là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Hoặc là trẻ em mà bị sốt dưới 3 tuổi thì không nên xông.
Thứ hai nữa là trong cái quá trình mà làm cái sát khuẩn.
Làm xông không nên xông trực tiếp vào người.
Tôi vẫn khuyến cáo là nên dùng những cái tinh dầu.
Mà đã được các cơ quan quản lý.
Cấp phép và dùng cái đèn phun sương tinh dầu đấy.
Thì nó đảm bảo được độ ẩm không khí tốt hơn.
Thứ hai nữa là khi xông.
Đặc biệt là hiện tại thì mọi người rất nói nhiều đến phương pháp là xông họng.
Thực ra là xông họng thì có tác dụng là làm thông thoáng đường thở bằng các loại tinh dầu.
Cùng với phác đồ điều trị theo hướng dẫn của ngành y tế.
Việc xông hơi mang lại nhiều tác dụng trong việc phòng và chữa bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, người dân nên tuân thủ theo hướng dẫn của bác sĩ.
Và tránh mua những loại mặt hàng kém chất lượng.
Bán tràn lan trên thị trường.